Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm vừa có văn bản khẩn yêu cầu các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Rà soát thống kê số lao động tự do gặp khó khăn ngoài 6 nhóm lao động đã đề xuất.
Trong đó thì tài xế công nghệ giúp việc nhà thợ hồ cũng sẽ được hỗ trợ.
Trong đợt rà soát thống kê lao động tự do lần này, các quận quyện thành phố Thủ Đức sẽ mở rộng thêm 10 nhóm lao động tự do khác.
Bị ảnh hưởng bởi sự gia tăng mức độ giãn cách xã hội, chống dịch của thành phố trong thời gian gần đây. Cụ thể, 10 nhóm lao động tự do được bổ sung bao gồm: 1. Bảo mẫu quét dọn, giúp việc gia đình thuê. 2. Bảo vệ giữ xe, rửa xe thuê, sửa vá xe nhỏ lẻ, bán báo dạo, đánh giày.

Kinh doanh, khai thác, đánh bắt thủy sản, kéo lưới, đan lưới hoặc công việc có tính chất tương tự.
Thợ hồ, phụ hồ, thợ sơn, thợ mộc, thợ phụ, tự làm hoặc làm theo nhóm riêng lẻ, độc lập hoặc làm thuê tại các hộ kinh doanh xây dựng dân dụng.
Tài xế phụ xe, lơ xe, tiếp viên, nhân viên làm thuê tại các hộ kinh doanh vận tải.
Xe ôm công nghệ.
Tự làm hoặc làm thuê trong các lĩnh vực chế biến thực phẩm, may gia công, thủ công mỹ nghệ.
Nhóm công việc khác do các quận quyện tp Thủ Đức đề xuất bổ sung.
Dự kiến những người lao động này sẽ nhận được hỗ trợ từ ngày 25 tháng 7 trở đi.
Tp hcm sẽ cố gắng hỗ trợ tối đa, không để một ai vì tác động của dịch Covid 19 mà rơi vào cảnh.